Chiều ngày 10 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp một số doanh nghiệp, tập đoàn lớn đang tham dự các sự kiện của tuần lễ cấp cao APEC 2013.
Tiếp Chủ tịch Tập đoàn Lưới điện Phương Nam của Trung Quốc Lý Khánh Khôi, Thủ tướng đánh giá cao quyết tâm của tập đoàn sẽ đưa tổ máy số 1 của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1.
Dự án được ký tại Hội nghị cấp cao APEC năm 2006 tại Việt Nam, đi vào hoạt động vào tháng 6 năm 2018, sớm hơn 6 tháng so với kế hoạch.
Cũng như cam kết bảo đảm an toàn, chất lượng cho nhà máy của lãnh đạo tập đoàn.
Thủ tướng cũng hoan nghênh tập đoàn có mong muốn thành lập liên doanh với Tập đoàn Điện lực Việt Nam để đầu tư vào các dự án nhà máy điện khác theo hình thức BOT.
Tuy nhiên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặc biệt lưu ý, việc xây dựng và vận hành nhà máy nhiệt điện ở Việt Nam phải hết sức quan tâm tới vấn đề xử lý cho bụi để bảo vệ môi trường.
Theo đó, tập đoàn phải có các giải pháp để các nhà máy nhiệt điện không làm ảnh hưởng đến du lịch biển ở tỉnh Bình Thuận, cũng như các vùng nuôi trồng thủy sản ở đồng bằng sông Cửu Long.
Bên cạnh đó, tập đoàn cần có giải pháp sử dụng xỉ từ các nhà máy nhiệt điện để làm nền đường hoặc vật liệu xây dựng.
Cùng ngày, Thủ tướng đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn Công nghiệp nặng Mitsubishi Omiya Hideaki.
Đánh giá cao tập đoàn đang đầu tư có hiệu quả vào một số dự án công nghệ cao ở Việt Nam.
Trong đó có nhà máy sản xuất linh kiện máy bay ở Hà Nội.
Thủ tướng cho rằng nếu như trước đây các thiết bị cánh của máy bay Boeing được sản xuất ở Việt Nam phải mang về Nhật Bản kiểm tra rồi mới xuất khẩu sang Mỹ.
Thì nay toàn bộ các sản phẩm, trong đó có cả cánh của máy bay Boeing 777 được sản xuất ở Việt Nam có thể xuất khẩu thẳng sang Mỹ.
Từ thành công này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Mitsubishi mở rộng đầu tư các dự án công nghệ cao ở Việt Nam.
Cũng như mở rộng việc đào tạo, nhất là kỹ thuật viên và kỹ sư từ những sinh viên tài năng của Việt Nam.
Hiện tại, Mitsubishi đang cấp một số học bổng cho các sinh viên ưu tú Việt Nam sang học 5 năm đại học ở Nhật Bản rồi đưa trở về Việt Nam làm việc.